Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt hơn 40 tỷ đồng thông qua việc giao bán nhận tiền đặt cọc đất nền ảo.
Do bị can Phan Huỳnh Trúc Vi sinh năm 1992, trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang thực hiện.
Vào sáng ngày hôm nay 31 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết là đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và đang tạm giam bị can Vi để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Phan Huỳnh Trúc Vi làm việc tại phòng tổ chức hành chính của công ty cổ phần xây lắp An Giang.
Từ năm 2014 đến tháng 10 năm 2020 thì nghỉ việc.
Trong thời gian từ năm 2020 đến năm 2021, lợi dụng việc công ty cổ phần xây lắp An Giang thực hiện nhiều dự án phân lô bán nền.
Trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, nên Vi đã giao bán, nhận tiền cọc của nhiều người rồi chiếm đoạt số tiền trên

Để phục vụ cho công tác điều tra, xử lý vụ án theo quy định của pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang thông báo.
Những ai là bị hại đã đưa tiền cho Vi để đặt cọc mua nền hoặc có liên quan đến vụ án thì sớm liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Mọi chi tiết xin liên hệ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang, địa chỉ số 6 đường Tôn Đức Thắng.
Phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang hoặc Trung tá Dương Tư Thường, điều tra viên thụ lý vụ án, số điện thoại.